Chiều ngày 11 tháng 11, tàu Nippon Maru Nhật Bản chở theo 329 đại biểu thanh niên ưu tú của 10 nước ASEAN và Nhật Bản đã cập cảng Cát Lái, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ đón chương trình Tàu Thanh niên Đông Nam Á và Nhật Bản lần thứ 43 đến với Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự lễ đón có lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cùng gần 1.000 đoàn viên thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu thanh niên các nước trong khối ASEAN và Nhật Bản đã có những màn trình diễn đẹp mắt và ấn tượng chào Việt Nam khi vừa đặt chân đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng khăn rằn, nón tai bèo thay lời chào mừng đến đại biểu các nước.
Trong thời gian từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 11, ngoài các buổi giao lưu văn hóa văn nghệ giữa các đại biểu chương trình và thanh niên thành phố.
Các đại biểu sẽ gặp gỡ lãnh đạo thành phố, tham gia các chương trình thảo luận với đoàn viên, thanh niên theo các chủ đề doanh nghiệp trẻ.
Xúc tiến trao đổi văn hóa, môi trường, giảm thiểu thảm họa thiên nhiên, giáo dục về thực phẩm và dinh dưỡng, giáo dục về sức khỏe, phòng chống HIV/AIDS.
Hợp tác ASEAN Nhật Bản, giáo dục trường học, thông tin và truyền thông.
Việt Nam là điểm đến đầu tiên của chương trình tàu thanh niên Đông Nam Á và Nhật Bản.
Chương trình được bắt đầu từ năm 1974 và Việt Nam tham gia chương trình từ năm 1995 đến nay.
Sau khi rời thành phố Hồ Chí Minh, chương trình sẽ tiếp tục đến Thái Lan, Campuchia, Singapore, Indonesia và trở về Nhật Bản.